Thưa quý vị, xung đột lại tái diễn ở khu vực tranh chấp Nagorno-Karabakh.
Sau khi Armenia và Azerbaijan cáo buộc nhau nổ súng trong một cuộc đụng độ khiến 7 binh sĩ thiệt mạng.
Giới quan sát lo ngại vụ việc có thể sẽ phá vỡ thỏa thuận ngừng bắn mong manh tại Nagorno-Karabakh.
Bộ Quốc phòng Azerbaijan cho hay, ba binh sĩ nước này đã thiệt mạng trong một cuộc đụng độ gần hành lang Lachin đang tranh chấp.
Đây là con đường duy nhất đi qua lãnh thổ Azerbaijan và nối từ Armenia vào Nagorno-Karabakh.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Armenia thông báo 4 binh sĩ của họ đã thiệt mạng và 6 người khác bị thương trong giao tranh.
Quan hệ giữa Armenia và Azerbaijan căng thẳng liên quan tới kiểm soát khu vực Nagorno-Karabakh.
Khu vực này nằm sâu trong lãnh thổ phía tây nam của Azerbaijan.
Song có đa số dân cư là người gốc Armenia nên muốn sáp nhập vào nước này.
Kể từ năm 2008, Azerbaijan và Armenia đã tổ chức hàng chục cuộc gặp cấp cao để giải quyết vấn đề này.
Nhưng chưa tìm được biện pháp hòa giải phù hợp.